Thu Trang. Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy kho chứa hóa chất của công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất và thương mại Cường Việt.
Tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, tp Hà Nội vào sáng ngày 30 tháng 6.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu UBND tp Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Đồng thời đánh giá tác động ô nhiễm môi trường từ vụ cháy kho hóa chất nêu trên.
Và báo cáo tới Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 7. Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội trước đó đã xác định chủ kho hóa chất bị cháy là công.
thưa quý vị liên quan đến vụ cháy kho chứa hóa chất của cường việt
Chứa bị nổ, khu vực cuối xưởng cháy có lò hơi đốt than. Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đề nghị UBND thành phố giao Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kiểm tra hoạt động sản xuất kinh doanh hóa chất của công ty Cường Việt.
Kịp thời xử lý các vi phạm về an toàn kinh doanh và sản xuất hóa chất.
Nếu công ty này có dấu hiệu sản xuất hóa chất.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết thêm là sau khi có kết quả.
Phân tích chất lượng môi trường xung quanh vụ cháy, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sẽ báo cáo ubnd tp và thông tin đến cơ quan báo chí người dân được biết.
Núp bóng danh nghĩa hỗ trợ vốn cho người dân và dán tờ rơi cho vay tiền.
Với thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp.
Gần 1.000 người dân do không tìm hiểu kỹ đã sập bẫy với số tiền vay lên tới là hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa triệt xóa nhiều băng nhóm này.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với công an phường Nghĩa Chánh.
Thành phố Quảng Ngãi đã đồng loạt triệt xóa ba nhóm cho vay lãi cao với số tiền trên 4 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng.
Bước đầu làm rõ nhóm đối tượng Đoàn Thế Trung, 29 tuổi, ở tỉnh Thanh Hóa cùng bốn đối tượng khác.
Cho trên 300 người dân vay tiền.
Nhóm thứ hai gồm Lê Bá Hưng, 28 tuổi, ở tỉnh Thanh Hóa cùng 6 đối tượng khác.
Và nhóm thứ ba Trịnh Đức Anh ở tỉnh Thanh Hóa cùng bốn đối tượng khác.
Qua khám xét, công an huyện đã thu giữ nhiều giấy tờ quan trọng như giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tờ rơi quảng cáo cho vay.
Các nhóm cho vay lãi nặng đều ở các tỉnh phía Bắc vào Quảng Ngãi.
Hàng ngày các đối tượng này tỏa về các huyện nông thôn phát và dán tờ rơi quảng cáo cho vay tiền.
Các nhóm này liên kết với nhau trong việc vốn và đòi nợ, hàm dọa đánh người dân khi không kịp trả nợ đúng hẹn.
Hiện vụ việc phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an tp Quảng Ngãi vẫn tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng.
Thêm 4 đối tượng tham gia trong vụ hỗn chiến gây náo loạn phố núi Buôn Ma Thuột vào đêm.
Ngày 28 tháng 6 để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Trung 31 tuổi, Salem Nie Siêng 31 tuổi, Đoàn Huy Di 19 tuổi, Phạm Thế Vĩ 22 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó Trung và Siêng thuộc nhóm của đối tượng Thái Phi Trung cầm đầu.
Còn Duy và Vĩ thuộc nhóm của Nguyễn Đoàn Tú Khoa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Thái Phi Trung.
Nên ngày 28 tháng 6, Nguyễn Đoàn Tú Khoa đã lôi kéo hơn 30 thanh niên.
Mang theo dao dựa và kéo đến trước nhà Trung để đánh nhau.
Tại đây Trung cũng đã tập hợp khoảng 20 đối tượng sử dụng dao dựa và chai thủy tinh đựng xăng.
Để tham gia đánh trả.
Quá trình đánh nhau làm hai đối tượng của nhóm Khoa bị thương tích nhẹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai xe ô tô, 12 cây rượu, một con dao, 7 chai thủy tinh có chứa xăng.
Và đến nay, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố bắt tạm giam 16 đối tượng.
Riêng hai đối tượng cầm đầu hai băng nhóm là Thái Phi Trung và Nguyễn Đoàn Tú Khoa vẫn đang bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để ra quyết định truy nã Trung và Khoa.
Cùng nhiều đối tượng có liên quan trong vụ án.
Tiếp tục với thông tin về tình hình mưa lớn ở vùng núi Bắc Bộ.
Hiện nay vùng hội tụ gió phát triển lên đến mực 5.000 m.
Vẫn duy trì và tiếp tục gây mưa rào và rông.
Cho khu vực Bắc Bộ. Cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng vùng núi có nơi mưa rất to.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió phát triển đến mực 5.000 m vẫn còn duy trì.
Nên từ nay cho đến hết đêm mai ngày năm tháng 7, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm trên 24 h.
Các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Có nơi trên 120 mm trên hai mươi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Chiều tối và đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và rông rải rác.
Riêng vùng núi Thanh Hóa, Nghệ An có mưa vừa mưa to.
Khu vực Hà Nội từ nay cho đến hết đêm mai ngày năm tháng 7 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc xét mưa đá cấp 1.
Ông Hà Văn Hùng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cho biết vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính.
Với vi khuẩn bạch hầu tại hai huyện Crono và Đắk Long, nơi đã có nhiều người mắc bệnh bạch hầu.
Như vậy là cho đến nay có tổng cộng 15 người mắc bệnh, trong đó có một cháu nhỏ 9 tuổi.
Trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Long đã tử vong.
Liên quan đến sức khỏe của các bệnh nhân, ông Hùng cho biết bệnh nhân Giàng A Phủ 13 tuổi.
Trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Long, đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới tp hcm, hiện tiên lượng xấu.
Các bệnh nhân khác hiện có sức khỏe ổn định.
Trước tình hình bệnh bạch hầu diễn biến phức tạp, ngành y tế tỉnh Đắk Nông đang tăng cường giả soát.
Khám sàng lọc ở những khu vực có nguy cơ bùng phát bệnh.
Các biện pháp phòng chống bệnh bạch hầu được tăng cấp độ lên như phòng chống covid mười chín.
Vâng, và tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, đến gần 2 giờ sáng nay ngày 4 tháng 7, Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã khám nghiệm xong hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giữa xe đầu kéo và xe máy khiến cho một người.
Phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó khoảng 23 h ngày 3 tháng 7, xe đầu kéo do một nam tài xế điều khiển lưu thông trên đường số 2.
Hướng từ đường Nguyễn Văn Bá về đường Kha Vạn Cân.
Khi đến số nhà 108C đường số 2 phường Trường Thọ, quận Thủ Đức thì va chạm với xe máy do một người đàn ông điều khiển.
Cú tông mạnh khiến người đàn ông ngã xuống đường bị thương nặng.
Người dân đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Một số người dân cho hay nạn nhân được đưa đi cấp cứu trên người nồng nặc mùi rượu bia.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Khoảng 4 giờ 10 phút sáng nay 4 tháng 7 đã xảy ra một vụ cháy tại chợ Nhị Quý thuộc xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Một số tiểu thương tại chợ cho biết họ phát hiện lửa xuất phát từ một kiosk tại nhà lồng số 1 của chợ Nhị Quý.
Mọi người lập tức dùng các phương tiện tại chỗ để dập lửa.
Tuy nhiên do lửa quá lớn không thể dập tắt, mọi người gọi điện để báo lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Tiền Giang đã điều động 4 xe nghiệp vụ cùng 17 cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Cai Lậy đến hiện trường thực hiện công tác chữa cháy.
Sau gần 45 phút, đám cháy đã được khống chế nên đã không xảy ra cháy lan đến nhà lồng số 2 của chợ Nhị Quý và khu vực xung quanh.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đã làm thiệt hại toàn bộ 7 kiosk trong nhà lồng số 1 của chợ và một số điểm buôn bán nông sản xung quanh.
Phòng kỹ thuật hình sự đang phối hợp công an thị xã Cai Lậy và các đơn vị có liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và xác định mức độ thiệt hại do cháy gây ra.
Với chuỗi hợp tác xã duy trì tốt thực hiện các quy định về chất lượng an toàn của các sản phẩm nông sản thì trong thời gian tới có thể hướng tới thị trường khó tính như châu Âu, Nhật, Mỹ và dễ dàng được các thị trường này đón nhận.